Là đại dương bao la với rất nhiều đảo lớn, đảo nhỏ và một nguồn lợi kinh tế biển gần như vô tận. Ở miền Tây, cư dân chủ yếu gồm 4 tộc người là người Kinh, người Khmer, người Chăm và người Hoa. Trải qua lịch sử hàng trăm năm chung sống với nhau trên một vùng địa lý rộng lớn và đa dạng.
Cộng đồng các thế hệ cư dân miền Tây đã góp sức làm nên một vùng văn hóa rất phong phú, như là kết quả của sự tiếp biến và lai tạp một cách đầy sáng tạo và vô cùng sống động.
Hệ thống các di tích lịch sử văn hóa ở miền Tây hiện nay chính là một trong những bằng chứng của văn hóa ấy.
Dài khắp các tỉnh miền Tây, ở đâu ta cũng bắt gặp các công trình kiến trúc.
Hoặc tôn giáo hoặc dân sinh như đình, chùa, miếu, quán, lăng, tháp, công thự, dinh thự, nhà cổ, bảo tàng.
Những công trình ấy được phủ nước thời gian, vừa như một sự hiển hiện của lịch sử quá khứ giữa lòng hiện tại.
Vừa như những ví dụ tuyệt vời về sự tích hợp đa nguồn trong tôn giáo và nghệ thuật của các cộng đồng dân cư chủ thể miền Tây.
Khá nhiều trong số những công trình ấy, do giá trị lịch sử và giá trị văn hóa của nó đã được công nhận là di tích quốc gia.
Thậm chí là di tích quốc gia đặc biệt.
Đây là một yếu tố rất quan trọng để từ đó chính quyền các tỉnh miền Tây có thể phát huy được giá trị nhiều mặt của di tích.
Biến nó thành một lợi thế phát triển du lịch văn hóa.
Tuy nhiên, để làm được điều đó, trước hết cần phải quay trở lại với câu chuyện của bảo tồn các di tích lịch sử văn hóa miền Tây Nam Bộ.
Xin kính chào quý khán giả của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, có thể khẳng định rằng các di tích lịch sử văn hóa ở miền Tây Nam Bộ nói chung và ở tỉnh Bến Tre nói riêng là một hệ thống di sản vô cùng quý giá mà các thế hệ tiền nhân người Việt, người Chăm, người Khmer đã để lại cho con cháu hôm nay.
Những di tích này thì vừa đẹp về mặt kiến trúc mà lại vừa phản ánh các cái giá trị lịch sử của một vùng đất mới giàu truyền thống cách mạng. Nếu được bảo tồn và phát huy tốt.
Những di tích này sẽ góp một phần không nhỏ trong việc phát triển về mặt kinh doanh du lịch cũng như là giáo dục truyền thống yêu nước, truyền thống cách mạng cho các thế hệ trẻ ngày hôm nay. Tuy nhiên, việc bảo tồn phát huy các giá trị di tích lịch sử văn hóa ở Bến Tre nói riêng và ở miền Tây nói chung thì cũng đang gặp rất nhiều khó khăn. Và để tìm hiểu rõ hơn về chủ đề này thì hôm nay chương trình
Góc nhìn văn hóa của chúng tôi có một cuộc trò chuyện trao đổi với ông Trương Quốc Phong là Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bến Tre.
Thưa ông Trương Quốc Phong, điều đầu tiên mà trong cuộc trao đổi hôm nay chúng tôi muốn biết ấy, là hiện nay ở tỉnh Bến Tre thì các di tích lịch sử văn hóa đang được phân loại thế nào ấy?
Và một cách cụ thể thì ông có thể cho biết là mình có bao nhiêu di tích cấp quốc gia đặc biệt, bao nhiêu di tích quốc gia, bao nhiêu di tích cấp tỉnh cần được bảo tồn và phát huy cái giá trị của nó hay không?
Các cái di tích văn hóa, lịch sử, cách mạng của Bến Tre thì trong những năm qua chúng tôi đã phân loại theo cái quy định của luật di sản.
Trong đó thì có tất cả là 48 di tích cấp tỉnh, 16 di tích quốc gia và có 2 cái di tích quốc gia đặc biệt.
Xin ông có thể cho biết là hiện nay các cái di tích lịch sử văn hóa ở Bến Tre đang được bảo tồn và tiến hành cái công tác phát huy giá trị của nó trong một cái tình trạng thế nào?
Có cái thuận lợi và khó khăn gì?
Cũng như là cái chủ trương của tỉnh đối với các cái di tích trong cái địa bàn của mình.
Với cái ý nghĩa quan trọng của các cái di tích lịch sử văn hóa cách mạng, nó được xem như là một cái tài sản vô giá đối với tỉnh.
Cho nên ngành cũng đã tiến hành nhiều cái biện pháp để quản lý, tu bổ, phát huy các cái giá trị của cái di tích.
Chủ yếu là chúng tôi thực hiện bốn cái nhóm giải pháp.
Vấn đề thứ nhất là nâng cao cái nhận thức của người dân, hệ thống chính trị.
Về cái việc quản lý, giữ gìn, phát huy các giá trị của di tích.
Thông qua cái việc là tuyên truyền, nâng cao nhận thức các cái quy định của nhà nước về cái công tác bảo quản cái di tích này.
Việc thứ hai là thường xuyên tiến hành bảo quản, tu bổ, trùng tu các di tích.
Đối với cái việc này chúng tôi tiến hành theo cái kế hoạch hàng năm.
Cái việc tu bổ thì giữ gìn lại những cái di tích.
Bởi vì hầu hết các di tích là được khởi dựng từ khoảng thời gian khá dài.
Trong cái điều kiện của Bến Tre thì cái khí hậu nóng ẩm, mưa nhiều.
Cho nên là những cái di tích với cái vật liệu xây dựng là bằng gỗ, gạch thì nó bị cái tác động rất là nặng nề của cái chế độ khí hậu.
Trong cái việc tu bổ thì chúng tôi cũng từng lúc trong cái điều kiện của mình nâng cấp các cái cơ sở vật chất tại các di tích.
Ví dụ như là cái hệ thống nước sạch.
Các cái tuyến đường nội bộ để khách tham quan.
Rồi các cái khu tiếp khách chuyển đổi dần trở thành những cái khu chiếu phim tư liệu để phục vụ khách tham quan.
Ngoài ra thì cái vấn đề cảnh quan đối với các di tích để tạo ra một cái sự thu hút đối với người dân, khách du lịch.
Nó cũng là một cái giải pháp.
Cái giải pháp thứ ba là chúng tôi phát huy các cái giá trị của các di tích.
Thông qua cái việc là bồi dưỡng cái đội ngũ thuyết minh để làm cái công tác.
Hướng dẫn tìm hiểu các cái giá trị của cái di tích này.
Thì đến nay hầu hết các di tích quan trọng của tỉnh, đặc biệt là các di tích quốc gia.
Và di tích quốc gia đặc biệt thì đều có thuyết minh viên.
Trong cái quá trình đó thì chúng tôi chú trọng bồi dưỡng nâng cao cái năng lực của đội ngũ này.
Để thông qua thuyết minh viên thổi hồn kể những cái câu chuyện về các cái di tích, các cái di sản.
Phát huy cái giá trị về văn hóa, về lịch sử, về truyền thống cách mạng.
Trong cái việc phát huy này thì trong những năm gần đây.
Chúng tôi chú trọng đến cái việc kết hợp một cách đồng bộ giữa cái việc giữ gìn.
Tôn tạo các cái di tích văn hóa lịch sử cách mạng với cái phát triển du lịch của tỉnh nhà.
Chúng tôi xem cái việc là xây dựng các điểm đến, trong đó có các di tích để thu hút khách du lịch.
Nhưng mà cũng đồng thời với đó thì chúng tôi cũng từng lúc tu bổ nâng cao.
Và phát huy cái giá trị của các di sản, di tích nói chung.
Và cái giải pháp thứ tư là.
Tăng cường các hoạt động quản lý nhà nước, trong đó chủ yếu là cái hoạt động thanh tra kiểm tra.
Để thực hiện nghiêm các quy định về cái việc giữ gìn, bảo vệ.
Thực hiện các cái công tác quản lý để làm sao đảm bảo an toàn cho khách tham quan các di tích.
Và cùng với đó thì nó cũng là một cái yếu tố giữ gìn một cách đầy đủ.
Theo cái luật di sản văn hóa của chúng ta. Trong suốt chiều dài lịch sử của xứ dừa Bến Tre, có thể nói một trong những con người nổi tiếng nhất có ảnh hưởng văn hóa sâu.
Cũng rất nhiều cái di sản văn hóa phi vật thể, trong đó có hát sắc buộc Phú Lễ, có những cái lễ hội.
Và trong cái quá trình chúng tôi bảo tồn, tôn tạo, phát huy các giá trị di tích nói chung.
Thì những cái di sản văn hóa phi vật thể đó chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Trong thời gian gần đây thì bằng những cái hoạt động truyền dạy.
Đặc biệt hướng tới cái thế hệ trẻ, phối hợp với lại ngành giáo dục.
Để giúp cho thế hệ trẻ có cái dịp tiếp cận, thưởng thức.
Và có thể thực hiện được những cái di sản đó, ví dụ như là hát sắc buộc Phú Lễ.
Hoặc là nói thơ Lục Vân Tiên, hoặc là tìm hiểu sâu hơn về các cái lễ hội của tỉnh.
Bến Tre thì có những cái lễ hội và nó cũng là những cái giá trị rất là quý giá.
Ví dụ như lễ hội truyền thống cách mạng 17 tháng Giêng.
Ngày hội truyền thống văn hóa của tỉnh ngày 1 tháng 7.
Thì cùng với đó là các cái.
Hoạt động khác nó cũng hỗ trợ cùng với lại cái di sản vật thể đó.
Để phục vụ tốt cho cái công tác giáo dục truyền thống cũng như là cái phát triển du lịch của tỉnh nhà.
Thưa ông Trương Quốc Phong, với tư cách là người đại diện cho cơ quan quản lý nhà nước.
Về văn hóa thể thao du lịch ở tỉnh Bến Tre.
Thì ông có thể cho biết là cơ quan quản lý nhà nước ấy có cái đề xuất hay là cái kiến nghị gì đấy.
Đối với các cấp cao hơn về mặt cơ chế, về mặt quản lý, về mặt con người.
Sao cho công tác bảo tồn và phát huy giá trị các di sản, các di tích lịch sử văn hóa này.
Nó ngày một hiệu quả hơn và sâu rộng hơn trong đời sống tinh thần của cả tỉnh cũng như là của cả vùng nói chung.
Trong cái công tác bảo tồn, tôn tạo, phát huy các giá trị di tích.
Thì chúng ta thực hiện trong những năm gần đây thì có một cái rất thuận lợi.
Tức là những cái quy định pháp luật, trong đó luật di sản văn hóa.
Nghị định 92 của Chính phủ đã tạo được một cái hành lang pháp lý để vừa là tăng cường.
Cái quản lý nhà nước đối với cái di tích, nhưng mà cũng đồng thời tạo ra một cái cơ chế thông thoáng.
Để xã hội hóa cùng với cái nguồn lực của nhà nước để hỗ trợ cho cái việc bảo tồn phát huy các giá trị này.
Tuy nhiên trong thời gian tới thì chúng tôi cũng đề xuất là cái việc mà bảo tồn, giữ gìn các di tích.
Thì nó đòi hỏi một cái nguồn lực, trong đó có nguồn lực về con người.
Tức là những người trông coi giữ gìn cái di tích, rồi cái nguồn lực về tài lực.
Tức là để tu bổ, tôn tạo thì cái nguồn lực này nó đối với tỉnh còn rất khó khăn.
Trong đó thì cái kinh phí ngân sách nhà nước thì chỉ có thể hỗ trợ thông qua chương trình mục tiêu quốc gia.
Hoặc là của ngân sách tỉnh một phần không nhiều để đáp ứng được cái việc là tu bổ đối với các cái di tích.
Từ cấp quốc gia đặc biệt và di tích cấp quốc gia. Còn lại thì rất nhiều cái di tích cấp tỉnh đang xuống cấp.
Thì chúng tôi cũng nghĩ rằng trong thời gian tới, trong cái điều kiện còn nhiều khó khăn về kinh phí nhưng.
Cần phải có một cái quan điểm chỉ đạo, dành một cái khoản kinh phí phù hợp để chúng ta tập trung bảo quản.
Tu bổ, nhất là những di tích cấp tỉnh, thì những cái di tích này nó gắn bó với cái đời sống.
Gắn bó với lại những cái giá trị mà từ những cái thế hệ trước để lại thì nó cũng rất là quý giá.
Ngoài ra thì cái cơ chế xã hội hóa.
Để phát huy được cái khả năng tự chủ tài chính của các cái di tích, nó cũng là một cái yếu tố rất.
Quan trọng. Thì hiện nay việc này nó cũng còn có những cái khó. Ví dụ như có những cái quy định.
Không được phép kinh doanh trong những cái di tích thì đối với tỉnh cũng áp dụng nghiêm túc cái việc.
Này thì đồng thời với đó là nó làm cho cái tạo ra cái nguồn thu, tạo ra được cái yếu tố hỗ trợ cho.
Cái việc bảo quản, việc giữ gìn, việc nâng cấp đối với cái di tích thì nó cũng có những cái.
Khó khăn. Chúng tôi cũng đề xuất là về phía đối với tỉnh cũng như là đối với trung ương tiếp tục.
Có những cái quy định cụ thể quá hơn, rõ ràng hơn để tạo một cái cơ chế thông thoáng và cũng như là.
Những lĩnh vực khác thì cái công tác xã hội hóa đối với việc phát huy các di tích này nó có.
Một cái vai trò rất là quan trọng. Có thể nói rằng qua cuộc trò chuyện.
Trao đổi trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay ấy, thì với những cái chia sẻ của ông Trương Quốc Phong.
Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bến Tre thì tôi nghĩ rằng có lẽ khán giả của truyền hình nhân.
Dân đã có một cái hiểu biết tương đối cụ thể hơn về cái việc mà bảo tồn và phát huy các cái giá trị.
Di tích lịch sử văn hóa ở Bến Tre nói riêng và miền Tây nói chung. Rõ ràng là chúng ta đang ở.
Trong một cái tình hình nó tương đối khó khăn, thế nhưng cũng cần phải ghi nhận là cái công tác này.
Đã ít nhiều có những cái thành tựu bước đầu và chúng tôi hy vọng là với cái sự nỗ lực của những người.
Làm nghề cũng như là cái sự quan tâm sâu sát hơn của các cái quản lý về mặt văn hóa cũng như là các.
Cái cơ chế mà được điều chỉnh một cách nó hiệu quả hơn thì cái công tác này nó sẽ ngày càng phát huy.
Được cái hiệu quả của mình ở trong đời sống. Và cái điều quan trọng nhất ấy là chúng ta bảo tồn và phát huy.
Được các cái giá trị của các di tích một cách tốt hơn.
Một lần nữa thì rất cảm ơn ông Trương Quốc Phong đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.